Chiều ngày hôm nay, Bộ Y tế công bố thêm 3 ca nhiễm COVID-19 thứ 36, 37 và 38.
Cả ba bệnh nhân đều trú tại tỉnh Bình Thuận và tiếp xúc với bệnh nhân thứ 34.
Theo thông tin từ Sở Y tế tỉnh Bình Thuận, sau khi bệnh nhân số 34 được xác định nhiễm COVID-19.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Bình Thuận đã tiến hành điều tra dịch tễ.
Khoanh vùng khử khuẩn và tiến hành cách ly các đối tượng tiếp xúc với bệnh nhân số 34.
Và hôm nay tiến hành lấy 15 mẫu gửi Viện Pasteur Nha Trang xét nghiệm.
Kết quả có 3 người dương tính với COVID-19, cụ thể là giúp việc, nhân viên và con dâu của bệnh nhân số 34.
Hiện cả ba bệnh nhân đang được cách ly và điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Thuận.
Trước đó vào sáng nay, Bộ Y tế đã công bố ca bệnh mắc COVID-19 thứ 35 tại Việt Nam.
Đó là một nữ nhân viên bán hàng 29 tuổi trú tại thành phố Đà Nẵng.
Bệnh nhân này có tiếp xúc với hai du khách người Anh là bệnh nhân thứ 22 và 23 đi cùng chuyến bay VN.
Trước những diễn biến ngày càng phức tạp.
Lây lan nhanh và trên diện rộng của dịch COVID-19 trên toàn thế giới.
Để tăng cường phòng chống, không để dịch bệnh lan rộng trong cộng đồng.
Chính phủ Việt Nam quyết định tạm dừng thực hiện chính sách miễn thị thực đơn phương.
Đối với công dân các nước Đan Mạch, Na Uy, Phần Lan, Thụy Điển, Anh, Đức, Pháp và Tây Ban Nha.
Áp dụng từ giờ ngày 12 tháng 3 năm 2020.
Việt Nam đã thông báo quyết định này cho các quốc gia nói trên.
Và sẽ tiếp tục phối hợp chặt chẽ với các nước, các tổ chức, đối tác quốc tế.
Trong việc phòng chống, kiểm soát dịch bệnh.
Được biết, bệnh nhân thứ 35 là nữ nhân viên bán hàng tại siêu thị Điện Máy Xanh.
Nằm trên đường Nguyễn Văn Linh, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Khoảng 18 đến 19 giờ ngày 4 tháng 3, cô gái này có tiếp xúc với hai hành khách người Anh.
Đã được xác định mắc Covid-19.
Hiện bệnh nhân đang được điều trị tại khoa nhiệt đới Bệnh viện Đà Nẵng.
Cùng ngày, Sở Y tế thành phố Đà Nẵng phát đi thông báo đề nghị người dân du khách.
Thực hiện khai báo y tế nếu từng tiếp xúc với hai bệnh nhân quốc tịch Anh.
Trong thời gian từ ngày 2 tháng 3 đến 7 tháng 3 và bệnh nhân nói trên.
Để thuận tiện trong quá trình rà soát, cách ly, hạn chế sự lây lan trong cộng đồng.
Hiện tại, tất cả các địa điểm nằm trong lịch trình di chuyển của hai hành khách người Anh.
Đã đồng loạt tạm đóng cửa.
Tính đến 13 h 30 ngày 11 tháng 3, Đà Nẵng hiện đang theo dõi 56 trường hợp nghi ngờ.
Hai trường hợp cách ly tại khu vực tập trung.
Trường hợp theo dõi y tế tại gia đình và cộng đồng.
Trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19 tiếp tục lan rộng trên toàn thế giới.
Các nước vẫn đang tiếp tục tăng cường biện pháp ngăn chặn, đồng thời củng cố ngành y tế.
Liên Hợp Quốc thông báo sẽ đóng cửa trụ sở của cơ quan này tại New York của Mỹ đối với công chúng.
Do lo ngại về sự lây lan của dịch COVID-19.
Ngoài ra, Liên Hợp Quốc cũng sẽ hạn chế số lượng nhân viên làm việc tại đây.
Các thay đổi này sẽ có hiệu lực từ tối ngày 10 tháng 3 theo giờ Mỹ.
Tại Séc, Thủ tướng nước này Andrej Babis thông báo từ 16 giờ ngày 10 tháng
Séc bắt đầu cấm tổ chức các sự kiện có trên 100 người tham gia.
Và từ ngày 11 tháng 3, đóng cửa tất cả các trường học trừ trường mầm non.
Trong một nỗ lực nhằm chống lại dịch bệnh COVID-19, thủ đô Moscow của Nga sẽ xây dựng.
Một bệnh viện dã chiến trong thời gian ngắn, sử dụng các vật liệu xây dựng nhanh.
Và trang bị các thiết bị y tế hiện đại.
Hiện Nga đã kêu gọi người dân hạn chế đến nơi công cộng.
Hạn chế sử dụng các phương tiện công cộng vào giờ cao điểm.
Hạn chế ôm và bắt tay chào hỏi nhau khi gặp mặt.
Chính phủ Australia ngày hôm nay đã công bố gói hỗ trợ các dịch vụ y tế.
Trị giá 2,4 tỷ đô la Australia, tương đương 1,56 tỷ đô la Mỹ.
Và dành 30 triệu đô la Australia, tương đương 19,8 triệu đô la Mỹ.
Cho các chiến dịch truyền thông để chống dịch bệnh COVID-19.
Trong khi đó, Nhật Bản vừa thông qua gói cứu trợ khẩn cấp thứ hai.
Có tổng giá trị lên tới 1.000 tỷ yên, tương đương 9,6 tỷ đô la Mỹ.
để đối phó với dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp COVID-19.